Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến 18 giờ ngày hôm nay, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hiện cả nước vẫn có 270 ca mắc covid mười chín.
Hôm nay cũng là ngày thứ 12 Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, người dân cũng không nên chủ quan bởi diễn biến dịch trên thế giới vẫn rất phức tạp.
Trong số 270 ca mắc tính đến 18 h ngày 28 tháng 4 có.
Số ca điều trị khỏi là 222 ca, chiếm 82.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 33 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca, 3%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 7 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 45.466 ca.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 323 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.459 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 36.684 người.